Mươi năm trước, khi đất nước thống nhất, hàng nghìn thanh niên Hà Nội theo tiếng gọi xây dựng Tổ quốc đã rời thủ đô, mang theo tên đất, tên làng, truyền thống văn hóa đến Lâm Hà, Lâm Đồng, xây dựng vùng kinh tế mới, để hôm nay giữa đại ngàn cao nguyên Lâm Viên được gặp hình bóng một Thăng Long Hà Nội.
Mươi năm trước, khi đất nước thống nhất, thực hiện chủ trương của Đảng và Nhà nước về phân bố lại lao động và dân cư trên địa bàn cả nước để xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới, sau nhiều lần gặp gỡ, bàn bạc và khảo sát, hai địa phương Hà Nội và Lâm Đồng thống nhất xây dựng vùng kinh tế mới Hà Nội tại vùng đất Lâm Hà ngày nay.
Những ngày đầu thì vất vả lắm, anh em thanh niên xung phong bấy giờ vào chứ nói là nông trường nhưng mà có công nhân đâu.
Lấy công nhân ở.
Chỗ thanh niên chuyển sang.
Thế vào rồi bây giờ mới vỡ hoang, mới khai hóa thì sau một vụ thì bây giờ mới có lúa, thêm lúa và sắn, ngô, khoai sắn ăn.
Bây giờ là nói chung ấy là cả nước mình là bao cấp là khó khăn, thế ở Hà Nội cũng khó khăn.
Như thế như vào đây thì được cái là nhìn thấy đất mà quý, thế cho nên là cứ làm rồi sẽ có ăn.
Thanh niên thuộc Tổng đội Thanh niên tiền trạm Gia Lâm tạm biệt thủ đô vào Nam Tây Nguyên khai hoang mở đất.
Rồi lần lượt 7 tổng đội lao động tiền trạm Đông Anh, Từ Liêm, Thanh Trì, các khu phố Ba Đình, Đống Đa, Hoàn Kiếm.
Mang theo tên đất, tên làng lần lượt lên đường.
Qua 11 năm, từ năm 1976 đến năm 1987, vùng quê mới Lâm Hà đã đón hơn 5.100 hộ dân.
Với 23.665 người con Hà Nội vùng Kinh Bắc vào sinh cơ lập nghiệp, biến vùng đồi núi hoang vu ngày xưa.
Trở thành những vùng kinh tế mới đầy triển vọng. Vùng kinh tế mới Hà Nội năm xưa, hôm nay đã thực sự là vùng đất lành, đón thêm nhiều nhân dân từ mọi miền Tổ quốc đến sinh sống và lập nghiệp, đang sát cánh.
Đồng bào các dân tộc góp sức xây dựng cuộc sống mới trên vùng đất cao nguyên. Cái tên Lâm Hà đã trở thành biểu tượng cho tình đoàn kết, gắn bó, thủy chung tình nghĩa giữa Đảng bộ, chính quyền, nhân dân Hà Nội và Lâm Đồng.
Vừa mừng vui nhưng mà vừa trăn trở với những cái mà mình chưa làm được.
Đồng thời có những yêu cầu mới phức tạp lắm về quản lý xã hội.
Đặc biệt là người Hà Nội đi xa nhưng mà đừng để mất gốc, mất nguồn.
Mà phải có cái phong cách nếp sống của con người Hà Nội.
Dù sống ở đâu cũng hướng về Hà Nội mà sống cho nó xứng đáng với là con em thủ đô.
Cái tên Lâm Hà được ghép từ hai chữ đầu của Lâm Đồng và Hà Nội.
Qua 40 năm xây dựng và phát triển.
Lâm Hà đã trở thành vùng quê trù phú trên cao nguyên Lâm Đồng.